Để 6 tháng cuối năm hoàn thành vượt mức kế hoạch trong tổng số kế hoạch 6,7%.
Thì 6 tháng cuối năm phải đạt được con số tăng trưởng là bảy.
Đây là mức tăng trưởng cao, đòi hỏi phải có giải pháp cụ thể và quyết tâm chính trị.
Của các bộ trưởng, chủ tịch ubnd các tỉnh, đặc biệt là các tập đoàn, các tổng công ty nhà nước.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Tại phiên họp chính phủ chuyên đề diễn ra vào sáng nay.
Mặc dù quý 2 đã tăng hết sức ngoạn mục, nhưng tăng trưởng trong 6 tháng đầu năm mới chỉ đạt 5,.
Thủ tướng đã đánh giá cao mức thu ngân sách, xuất nhập khẩu, chỉ tiêu phát triển các doanh nghiệp đều tốt.
Tuy nhiên, có một số chỉ tiêu tăng chậm, đó là nông nghiệp, công nghiệp.
Chưa thể hiện được động lực chính của tăng trưởng GDP như các năm.
Thủ tướng yêu cầu các bộ trưởng Công thương, Nông nghiệp, Xây dựng.
Đặc biệt là các tập đoàn, các tổng công ty nhà nước.
Cụ thể số liệu, tình hình và giải pháp trong từng ngành.
Từng lĩnh vực để góp phần vào tăng trưởng những tháng cuối năm.
thủ tướng yêu cầu các bộ trưởng công thương nông nghiệp xây dựng
Hiện nay khả năng đạt 11%. Có khả.
tình hình và giải pháp trong từng ngành

thủ tướng yêu cầu các bộ trưởng công thương nông nghiệp xây dựng

Ngành xây dựng 6 tháng mới tăng 8,5%, trong khi mục tiêu đề ra cả năm là 10,5%.
Thủ tướng đề nghị Bộ Xây dựng phải báo cáo cụ thể và tại sao trên thực tiễn thị trường bất động sản hết sức sôi động, các dự án xây dựng khắp mọi nơi của các tập đoàn, doanh nghiệp FDI, vậy tại sao lại báo cáo thấp như vậy?